Thông tin mà chúng tôi mới nhận được, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 vừa cho biết.
Trong ngày hôm nay 11 tháng 4, Việt Nam chỉ ghi nhận một ca mắc mới COVID-19.
Bệnh nhân này là mẹ của bệnh nhân số 200.
Cụ thể, ca bệnh 258 là bệnh nhân nữ 47 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Trú tại xóm Hội, Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội.
Bệnh nhân là mẹ bệnh nhân 257 đang được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và kết luận dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly là 75.337 trường hợp.
Trong đó có 1.290 người cách ly tập trung tại bệnh viện, hơn 20.000 người cách ly tập trung tại cơ sở khác.
Và hơn 54.000 người cách ly tại nhà, nơi lưu trú.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đến sáng nay đã có 144 ca bệnh được chữa khỏi.
Hiện còn 113 bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở khám chữa bệnh trong cả nước.
Ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS CoV 2 và 8 ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính.
Và cũng trong ngày hôm nay, Bộ Y tế thông tin về việc xử lý 3 ổ dịch COVID-19 tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan đến chùm ca bệnh tại Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội, kể từ khi phát hiện bệnh nhân số 243 ngày 6.
Tháng 4 năm 2020, đến nay chưa ghi nhận thêm ca mắc mới liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai và công ty Trường Sinh.
Bệnh viện Bạch Mai đã xét nghiệm 9.162 mẫu, trong đó có 9.130 mẫu âm tính, 22 mẫu dương tính và 10 mẫu đang chờ kết quả.
CDC Hà Nội đã thực hiện 10.313 mẫu test nhanh người liên quan đến bệnh viện Bạch Mai, tổ chức tại 9 điểm trên địa bàn thành phố.
Trong đó ghi nhận 40 mẫu nghi ngờ dương tính, sau đó xét nghiệm bằng phương pháp RT PCR.
Đều cho kết quả âm tính.
Liên quan đến quán bar Buddha tp Hcm, thực hiện cách ly xét nghiệm đối với 4.466 người, trong đó có 255 người có mặt trực tiếp tại quán bar.
416 người đã có kết quả xét nghiệm âm tính, 18 trường hợp dương tính, số còn lại đang chờ kết quả xét nghiệm.
Liên quan đến ổ dịch tại thôn Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội, ghi nhận 4 trường hợp có liên quan đến bệnh nhân số 200.
Đã từng đưa người nhà đi khám tại bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh nhân số 250, 253, 254 và 257 đã thiết lập 9 chốt kiểm soát khoanh vùng cách ly toàn bộ thôn Hạ Lôi với 2.711 hộ gia đình.
Người, trong đó có 361 người tiếp xúc gần là F1 đã được cách ly tập trung, 631 người tiếp xúc với người tiếp xúc gần là F2 được cách ly tại nhà.
Lấy mẫu xét nghiệm 269 người F1, kết quả xét nghiệm có một người dương tính là bệnh nhân số 250.
CDC Hà Nội đang tiến hành lấy mẫu xét nghiệm tất cả người dân của xóm Bảng với khoảng trên 1.600 mẫu.
Liên quan đến bệnh nhân số 251 tại Hà Nam đã lấy mẫu 140 người tiếp xúc gần, gồm bệnh nhân cùng phòng.
Cùng phòng đã ra viện, cán bộ y tế. Hiện đã có kết quả xét nghiệm âm tính với 99 mẫu, số còn lại đang chờ kết quả.
Về công tác giám sát dịch bệnh, Bộ Y tế cử tổ công tác đặc biệt hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19 tại Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội.
Do Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Như Dương.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương dẫn đầu.
Đây là người đã có nhiều kinh nghiệm trong việc dập dịch tại xã Sơn Lôi, Bình Xuyên, Vĩnh Phúc và ổ dịch tại Bình Thuận.
Thưa quý vị, đến hôm nay tại thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đã có 5 trường hợp nhiễm COVID-19.
Hiện tại việc thực hiện cách ly ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19 trong xã Mê Linh đang được triển khai quyết liệt.
Nhờ có sự vào cuộc chủ động của cả hệ thống chính trị.
Từ trung ương, thành phố đến huyện xã nên cuộc sống sinh hoạt của nhân dân thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, huyện Mê Linh.
Vẫn được đảm bảo đầy đủ về an ninh an toàn và lương thực thực phẩm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại thôn Hạ Lôi.
Đã có 9 chốt kiểm soát y tế ra vào xã Mê Linh được thiết lập với sự tham gia đầy đủ của các lực lượng công an, quân đội, y tế, dân quân tự vệ, thanh niên tình nguyện.
Sáng nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm nhanh cho tất cả người dân thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh.
Tại chốt chặn lối vào thôn ngoài mặt quốc lộ 23, lực lượng công an, y tế, quân đội đang kiểm soát chặt người ra vào thôn.
Để đảm bảo nhu yếu phẩm phục vụ người dân trong khu cách ly, lương thực, thực phẩm và nhiều hiện vật khác vẫn kịp thời chuyển đến nhân dân thôn Hạ Lôi và lực lượng phòng chống dịch.
Nhiệm vụ của 27 đồng chí công an huyện là xuống phối hợp chia làm 3 ca, phối hợp với quân sự và các ban ngành của ủy ban xã thực hiện là cách ly 24/24.
Sau 4 ngày thực hiện cách ly, huyện Mê Linh đang triển khai tích cực, mạnh mẽ các giải pháp phòng chống dịch.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu huyện Mê Linh đảm bảo cung.
Lương thực thực phẩm cho người dân, cách ly và lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp F1 và các đối tượng có biểu hiện nghi ngờ.
Làm tốt công tác vệ sinh khử khuẩn, đảm bảo đủ vật tư, trang thiết bị y tế, ban hành quyết định thành lập tổ giám sát sức khỏe toàn dân.
Những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh ở nước ta ngày càng tăng. Tính đến ngày hôm nay đã có 144 người hồi phục.
Tuy nhiên, thông tin mới nhất về hai trường hợp ở Quảng Ninh sau khi có kết quả hai lần âm tính với COVID-19 thì ở lần xét nghiệm tiếp theo đã dương tính trở lại, khiến nhiều người lo lắng.
Những người đã khỏi bệnh và trở về cộng đồng đã thực sự an toàn hay chưa? Trước thông tin này, chuyên gia nói gì? Mời quý vị hãy cùng theo dõi phóng sự sau.
Hai bệnh nhân từng được xét nghiệm âm tính, sau đó dương tính trở lại với virus SARS-CoV-2 là bệnh nhân số 50 và 149 đang được điều trị tại Bệnh viện tỉnh Quảng Ninh.
Trong đó bệnh nhân số 50 đã hai lần xét nghiệm âm tính và đến lần thứ ba, thứ tư và thứ năm thì dương tính. Sau đó tới ngày 8 tháng 4 thì tiếp tục âm tính.
Theo các chuyên gia, hiện tượng này là bình thường và trước đó từng ghi nhận ở nhiều quốc gia trên thế giới như Trung Quốc, Hàn Quốc.
Chúng ta sẽ đang sử dụng cái phác đồ đó là điều trị, đó là thử xét nghiệm virus 2 ngày một lần, và với cả cái việc mà thử nghiệm virus Covid 19 2 ngày một lần thì là phải thử 3 lần âm tính.
Thì là mới có là đủ tiêu chuẩn để hết bệnh. Bệnh nhân này vẫn đang nằm trong cái liệu trình điều trị và chúng ta cũng hoàn toàn sau khi xét nghiệm lần thứ ba thì là bệnh nhân này tiếp tục được coi là dương tính và cũng sẽ tiếp tục cái liệu trình điều trị.
Chứ hoàn toàn không có việc là hai lần âm tính là bệnh nhân được ra khỏi cộng đồng.
Điều này thì đã được các chuyên gia y tế giải thích, đấy là một cái đặc điểm của một số những cái người mà miễn dịch của họ nó không phải mạnh như những người khác.
Tức là cái lượng kháng thể họ sinh ra nó không đủ để trung hòa được, gọi là hoàn toàn toàn bộ cái lượng virus ở trong cơ thể, và nó dẫn đến một cái tình trạng là có thể là virus đã bị trung hòa rồi nhưng mà vẫn được đào thải ra ở trên bề mặt niêm mạc, và dẫn đến là cái việc khi mà người ta ngoáy họng người ta vẫn tìm thấy.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết, từ những nghiên cứu gần đây cho thấy, với những xét nghiệm dù được xác định tái dương tính, khi mang virus này đi cấy lại trong các tế bào dùng để.
Phân lập trước đó thì kết quả mang lại rất khả quan. Do đó, một số thông tin cho rằng bệnh nhân tái nhiễm trở lại là không đúng, vì cơ thể đã có kháng thể rồi, không thể nhiễm lại ngay.
Những cái virus đó khi mà đem cấy vào trong các cái tế bào mà trước chúng tôi vẫn dùng để phân lập virus ấy, thì những cái virus đó nó không tiếp tục mọc ở trên các tế bào này.
Như vậy có thể là nó chỉ là một cái gọi là cấu trúc di truyền, tức là cái vật liệu di truyền còn sót lại.
Của cái con virus đó, ví dụ như là các cái mảnh vỡ tế bào hoặc là gì đó của cơ thể thôi, chứ còn virus hoạt động thì không phải.
Và đây cũng là một cái hy vọng cho cộng đồng, bởi vì là như thế, tức là những cái người mặc dù là có tiếp tục đào thải virus nhưng mà không gây nguy cơ cho cộng đồng.
Dù đã có chứng minh về mặt sinh học, tuy nhiên SARS-CoV-2 là một virus mới và khó lường. Để tránh những trường hợp khi xét nghiệm tải lượng virus chưa đủ lớn cho kết quả âm tính.
Nên Bộ Y tế vẫn yêu cầu những bệnh nhân sau khi xuất viện tiếp tục thực hiện tự cách ly thêm 14 ngày.
Đồng thời mới đây Bộ Y tế cũng thay đổi quy định cách ly tập trung.
Trước đây chỉ cần cách ly đủ 14 ngày là được về.
Nhưng hiện nay, tất cả người cách ly phải qua hai lần xét nghiệm âm tính mới đủ điều kiện được về nhà.